Liên quan đến sự cố y khoa chạy thận xảy ra tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An ngày 30 tháng 7.
Thì Bệnh viện Bạch Mai cho biết đơn vị này đã tiếp nhận hai bệnh nhân và hiện tại đang cùng Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Tiếp tục theo dõi diễn tiến các bệnh nhân còn lại trong vụ việc.
Được biết có 21 bệnh nhân đang trong quá trình chạy thận tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Tuy nhiên sau đó 6 bệnh nhân thấy có triệu chứng sốt cao rét run.
Lập tức các bác sĩ đã cho dừng quy trình.
Ba bệnh nhân có biểu hiện nhẹ được ra viện, hai bệnh nhân khác khi được đưa vào bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng sốc nhiễm khuẩn suy đa tạng.
Các bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai đã phải lọc máu liên tục, dùng kháng sinh mạnh phổ rộng để điều trị tích cực cho hai bệnh nhân này.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là hai bệnh nhân bị sốc nhiễm khuẩn, nhiễm khuẩn huyết.
Đến giờ phút này thì hai bệnh nhân đã thoát sốc.
Tuy nhiên thì còn một trong hai bệnh nhân thì vẫn còn trong cái tình trạng rất là nặng vì bệnh nhân có cái bệnh nền là bệnh lupus và cái dấu hiệu và vẫn còn là rối loạn đông máu và cái bệnh nền của cái bệnh lupus còn nặng thì chúng tôi cũng còn đang tiếp tục phải hồi sức.
Hiện tại thì chúng tôi đã tìm được nguyên nhân và cấy máu ra vi khuẩn, mọc vi khuẩn.
Đấy là một cái tình trạng nhiễm khuẩn huyết.
Cấy tìm ra vi khuẩn, tìm ra căn nguyên vi sinh này giúp cho cái việc điều trị sẽ.
Trúng đích hơn, sẽ tốt hơn cho bệnh nhân.
Ngay khi nắm được thông tin sự cố, Bệnh viện Bạch Mai cũng đã cử một ekip bác sĩ vào Nghệ An để hỗ trợ và rà soát quy trình chạy thận.
Bệnh nhân còn lại duy nhất trong vụ việc hiện đang nằm tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An cũng đã hết sốt, tình hình tiến triển tốt hơn.
Thế ngay lúc đấy thì chúng tôi đã cho lấy các mẫu nước và gửi ra Viện Sức khỏe Nghề nghiệp Môi trường để xét nghiệm.
Khi tôi vào trong Nghệ An thì chúng tôi đã rà soát lại tất cả quy trình và kiểm tra lại toàn bộ hệ thống.
Thì thấy bệnh viện Nghệ An đã làm đúng quy trình.
Tức là bệnh viện đã được xét nghiệm đúng thời hạn và sục rửa các cái đường ống đúng thời hạn.
Tuy nhiên đây là một cái sự cố mà nó do rất nhiều yếu tố.
Thì chúng tôi đang tiếp tục tìm xem nguyên nhân nó từ đâu để tìm cách khắc phục.
Và đây cũng là cái bài học để tất cả các đơn vị có cái thận nhân tạo phải rút kinh nghiệm ngay.
Hiện hơn 130 bệnh nhân cần chạy thận tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Đang được dừng lại và chuyển sang các cơ sở chạy thận khác trên địa bàn tỉnh để được lọc máu đúng chu kỳ.